Chiều ngày 15 tháng 5, Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức kỷ niệm 55 năm ngày thành lập học viện và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chúc mừng Học viện Cảnh sát Nhân dân vì những thành tích kết quả xuất sắc đã đạt được trong chặng đường 55 năm xây dựng và phát triển.
Thứ trưởng đề nghị Học viện Cảnh sát Nhân dân tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả các quan điểm, chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, quan tâm xây dựng, phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục, kết hợp chặt chẽ giữa giảng dạy, học tập và nghiên cứu khoa học, đổi mới nội dung chương trình, phương pháp đào tạo theo hướng lý luận gắn liền với thực tiễn, từng bước hoàn thiện hệ thống cơ sở vật.
Chất kỹ thuật và mở rộng hợp tác quốc tế.